Thưa quý vị, việc đoàn làm phim đến từ kinh đô điện ảnh thế giới Hollywood chọn bối cảnh tại tỉnh Quảng Bình làm điểm ghi hình đầu tiên cho bộ phim bom tấn Kong Skull Island, bối cảnh tại Việt Nam đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng trong những ngày vừa qua, đặc biệt là người dân nơi đây.
Kong Skull Island là phần 2 của bộ phim bom tấn King Kong, một trong những tác phẩm điện ảnh lớn của Hollywood. Sau hơn một tháng khảo sát ở nhiều địa điểm với những thắng cảnh đặc biệt, đoàn làm phim Kong Skull Island đã chọn Quảng Bình là một trong những bối cảnh chính để ghi hình tác phẩm điện ảnh bom tấn này. Chính quyền và người dân Quảng Bình rất tự hào khi Quảng Bình được đoàn làm phim Hollywood chọn làm bối cảnh ghi hình.

chính quyền và người dân quảng bình rất tự hào khi quảng bình được đoàn làm phim hollywood chọn làm bối cảnh ghi hình